Một phóng sự ngắn ngay sau đây. Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ban hành nghị định về quản lý và tổ chức lễ hội.
Trong đó phân cấp trách nhiệm tới Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp của các địa phương sở hữu các lễ hội trọng điểm.
Đây là một quy định pháp lý quan trọng nhằm nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước đối với các lễ hội.
Với Nghị định 110 này, các địa phương cần nâng cao vai trò trách nhiệm, không đùn đẩy né tránh.
Đồng thời tăng cường phối hợp liên ngành và phân công trách nhiệm rõ ràng.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh sai phạm trong công tác tổ chức quản lý lễ hội.
Cũng được nhấn mạnh là giải pháp quan trọng cho một mùa lễ hội văn minh an toàn.
Theo Cục Văn hóa Cơ sở thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Năm 2018, công tác quản lý và tổ chức lễ hội đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Phần lớn các lễ hội đã diễn ra trong không khí trang trọng, an toàn, tiết kiệm.
Đáp ứng nhu cầu sinh hoạt văn hóa tinh thần của nhân dân và góp phần giáo dục truyền thống tốt đẹp.
Bên cạnh đó, các lễ hội chỉ chú trọng đầu tư đến hình thức quy mô mà chưa bảo đảm về nội dung, giá trị văn hóa truyền thống, duy trì tập tục.
Chứa đựng yếu tố bạo lực phản cảm không phù hợp với xu thế của thời đại cũng đã được xử lý.
Do đó, trong mùa lễ hội năm 2019, đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân về giá trị cốt lõi của lễ hội.
Là một trong những giải pháp quan trọng mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa ra. Trước tiên xin được hỏi ông là ông suy nghĩ như thế nào về những điều mà ngành văn hóa đã làm được trong mùa lễ hội 2018? Tôi cho rằng là ngành quản lý văn hóa đã làm được rất.

chứa đựng yếu tố bạo lực phản cảm không phù hợp với xu thế của thời đại cũng đã được xử lý